Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng về tội đánh bạc.
Đây là những đối tượng trong đường dây lô đề nhiều tỷ đồng vừa bị triệt phá trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 25 tháng 11, lực lượng công an đồng loạt thi hành lệnh bắt giữ khám xét khẩn cấp đối với 10 đối tượng.
Trú tại huyện Lộc Hà, huyện Thạch Hà và thành phố Hà Tĩnh.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ 23 điện thoại di động, hai kết sắt, 10 thẻ ATM.
Hơn 430 triệu đồng tiền mặt và các tài liệu đồ vật liên quan đến hành vi ghi số lô số đề.
Kết quả điều tra ban đầu xác định đây là đường dây đánh bạc có quy mô lớn, số tiền đánh bạc nhiều tỷ đồng.
Chỉ tính riêng ngày 25 tháng 11, số tiền đánh bạc của các đối tượng trong đường dây này lên đến 500 triệu đồng.